Thưa quý vị, theo bản tin sáng ngày 2 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 53 ca mắc covid mười chín trong nước ghi nhận tại ba tỉnh thành phố là Bắc Giang 48 ca.
Bắc Ninh ba ca và thành phố Hà Nội là hai ca.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.540.
Trong ngày 1 tháng 6 đã thực hiện tiêm chủng được tổng cộng là 29.773 liều vaccine covid mười chín.
Tại Bắc Giang, Bắc Ninh, Yên Bái và Lào Cai.